Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 47 năm 2019, trong đó nêu rõ một số loại phí đăng ký doanh nghiệp.
Cung cấp thông tin doanh nghiệp sẽ được giảm. Việc giảm lệ phí này sẽ góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Theo đó, lệ phí đăng ký doanh nghiệp được quy định chung với mức thu là 50.000 đồng một lần.
Phí công bố nội dung đăng ký doanh nghiệp được giảm xuống còn 100.000 đồng một lần.
Phí cung cấp thông tin doanh nghiệp theo tài khoản từ 125 bản một tháng trở lên sẽ giảm xuống còn 4,5 triệu đồng một tháng.
Thông tư cũng quy định năm đối tượng được miễn phí lệ phí theo từng trường hợp cụ thể gồm.
Doanh nghiệp bổ sung thay đổi thông tin do thay đổi địa giới hành chính, doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh.
Doanh nghiệp thực hiện đăng ký qua mạng điện tử, cơ quan nhà nước đề nghị cung cấp thông tin phục vụ quản lý nhà nước.
Và doanh nghiệp nhỏ và vừa chuyển đổi từ hộ kinh doanh. Thông tư có hiệu lực thi hành từ ngày 20 tháng 9 năm 2019.